Theo thống kê, các tổn thương tim mạch ở trẻ mắc COVID-19 bắt đầu có số liệu đáng kể.
Tình trạng sức khỏe trẻ nhiễm virus corona và các biến chứng hậu COVID-19 diễn biến khôn lường.
Và nhận được nhiều cảnh báo của các chuyên gia.
Cụ thể, một bé gái Tây Ninh đã chuyển nguy kịch hậu Covid-19 sau 3 ngày sốt nhẹ kèm nôn ói.
Bệnh nhi nhập viện trong tình trạng tổn thương tim trầm trọng và cần phải can thiệp ECMO ngay lập tức.
Ngày 3 tháng 4, Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm đã tiếp nhận nữ bệnh nhi NTKB, 7 tuổi, trú tại Tây Ninh nhiễm COVID-19.
Bệnh nhi đã khỏi COVID-19 được 2 tuần và nhập viện trong tình trạng người tím tái, mạch nhẹ, tim lờ đờ, men tim và men gan tăng cao.
Theo thông tin từ gia đình bệnh nhi, bé đã có những triệu chứng bất thường trước khi nhập viện 3 ngày.
Ngày đầu tiên bé sốt nhẹ và ho ít, ăn uống kém và nôn 2 lần ra thức ăn, dịch trong, không tiêu lỏng.
Ở ngày thứ hai, bé hạ sốt nhưng lại nôn liên tục 10 lần trong ngày.
Bé đã được gia đình đưa đi khám tại phòng khám tư và được chẩn đoán bị rối loạn tiêu hóa.
Vào ngày thứ ba, bé bắt đầu tím tái môi, lừ đừ nên gia đình quyết định đưa bé đến bệnh viện địa phương.
Lúc tới bệnh viện địa phương, B bắt đầu có các triệu chứng nặng hơn như lờ đờ, gồng cơ tay chân, trợn mắt, huyết áp không ổn định.
Để bé dễ thở hơn, các bác sĩ đặt nội khí quản cho bé B, cùng với đó là truyền thuốc vận mạch adrenaline.
Trong thời gian điều trị tại bệnh viện địa phương, tình trạng của B không những không cải thiện mà còn xuất hiện thêm các triệu chứng nặng hơn.
Các bác sĩ quyết định chuyển B tới Bệnh viện Nhi đồng thành phố với chẩn đoán sơ bộ viêm cơ tim cấp ngày 3, block nhĩ thất độ 3.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp nhận định.
Bệnh viện đã tiếp nhận bé B trong tình trạng bé đã thở máy, người tím tái, mạch nhẹ, tim lờ đờ, men tim và men gan tăng cao.
Tình trạng trẻ diễn tiến nặng, sốc không cải thiện.
Do trẻ có xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính nhưng kháng thể SARS-CoV-2 dương tính.
Bác sĩ quyết định thực hiện kỹ thuật oxy hóa máu qua màng ngoài cơ thể bằng phương thức VA-ECMO, kỹ thuật này dành cho bệnh nhân suy tim.
Ngoài ra, trẻ được điều trị tích cực với kháng viêm, kháng đông, điều chỉnh điện giải toan kiềm.
Sau 3 ngày được can thiệp ECMO, tình trạng của trẻ cải thiện.
Đây là một trong những biểu hiện của hội chứng viêm đa hệ thống có biểu hiện tổn thương tim nặng.
Hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C là di chứng hậu COVID-19 nặng được Bộ Y tế cảnh báo trong hướng dẫn chẩn đoán, điều trị COVID-19 cho trẻ em.
Trẻ có thể gặp hội chứng này sau 2 đến 6 tuần khỏi COVID-19.
Các vấn đề hậu COVID-19 hay COVID-19 kéo dài đang là vấn đề nhức nhối của ngành y tế trong thời gian này.
Vậy nên ngay khi thấy trẻ có dấu hiệu thay đổi bất thường, phụ huynh cần đưa trẻ tới cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám.
Có hướng điều trị thích hợp, tuyệt đối không được chủ quan tự điều trị tại nhà.